Xin chào quý vị đang theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến sức khỏe của bé gái DNA ở Thạch Thất, Hà Nội bị người tình của mẹ đối xử tàn độc.
Găm đinh vào đầu phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Sáng ngày 16 tháng 2, theo thông tin từ lãnh đạo Bệnh viện Xanh Pôn, tới thời điểm hôm nay.
Bệnh nhi vẫn đang được hồi sức tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Về tình hình sức khỏe cháu bé, theo bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bé đang trong tình trạng rất nặng, vẫn đang hôn mê, chưa tỉnh.
Đại diện bệnh viện cũng cho hay, theo báo cáo của bác sĩ điều trị, hiện tại bệnh nhân đáp ứng điều trị kém, tiên lượng dè dặt.
Phía bệnh viện cũng đã trao đổi về tình trạng sức khỏe của bé tới gia đình.
Trước đó, gia đình bé A cho hay hiện bố của bé đang trực tiếp ở bệnh viện.
Phối hợp với các y bác sĩ chăm sóc cho con.
Gia đình cũng cho biết hiện cháu vẫn chưa tỉnh và chưa rõ.
Thời điểm nào có thể tiến hành phẫu thuật gắp các đinh ở trong đầu ra khỏi.
Tôi ngày nào cũng cầu khấn tổ tiên mong cho cháu tỉnh để làm phẫu thuật.
Qua được kiếp nạn này, tất cả giờ chỉ xin trông mong vào các y bác sĩ.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của bé A chia sẻ.
Một nguồn tin của gia đình cũng cho hay mẹ của bé A hiện vẫn đang sống ở nhà trọ tại xã Cần Kiệm, Thạch Thất.
Trước đó chiều ngày 17 tháng 1.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận cháu DNA nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Bệnh nhi được đặt ống chụp phim chẩn đoán.
Kết quả hộp sọ của bé có hình ảnh cản quang.
Bệnh nhi được chẩn đoán sơ bộ hôn mê, nghi viêm màng não.
Do tình trạng bệnh diễn tiến nặng kèm với dấu hiệu bất thường.
Nên bệnh nhi được chuyển lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất.
Bệnh nhi sau đó được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Sau khi chụp X quang nhận thấy trên hộp sọ của cháu bé.
Có những vật thể giống đinh, tổng cộng 9 cái.
Nhận thấy dấu hiệu bất thường, bệnh viện đã thông tin tới công an huyện Thạch Thất.
Trước khi nhập viện, bé A từng nhiều lần nhập viện trong thời gian ngắn.
Vì ngộ độc thuốc trừ sâu, nuốt dị vật, đau tai.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã triệu tập những người có liên quan đến làm việc.
Trong đó có mẹ của cháu bé và Nguyễn Trung Huyên.
Bạn trai của mẹ bé A, 30 tuổi.
Tại huyện Thạch Thất.
Ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trung Huyền.
Để điều tra về tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Huyên được xác định là người đã có nhiều hành vi tàn độc với cháu A.
Và găm 9 đinh vào đầu của bé.
Vậy là sau hơn một tháng, tình trạng của bé vẫn không có những thay đổi tích cực.
Trong một diễn biến khác thì vụ án vẫn đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Và chắc hẳn dư luận đều đang mong chờ một bản án thích đáng.
Dành cho kẻ thù ác vì những hành vi máu lạnh hắn đã gây ra.
Bên cạnh đó, mỗi lần cập nhật tin tức về bé bị người tình của mẹ găm đinh.
Chúng tôi đều nhận được những bình luận chúc bé sớm qua được kiếp nạn này.
Cùng những chia sẻ đẫm nước mắt vì xót xa cho những đau đớn.
Mà nạn nhân nhỏ tuổi đã gặp phải.
Người xa lạ đã đau lòng đến vậy.
Thì người mẹ của cháu nếu còn chút lương tâm của tình mẫu tử.
Thì chắc hẳn cũng đang rất ân hận vì đã không quan.
Đến con để con sống trong cảnh địa ngục trần gian suốt một thời gian dài.
Mẹ nạn nhân bị găm đinh vào đầu cho biết.
Em rất sốc, không thể ngờ Huyên làm như vậy.
Trước đó vào thời điểm trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Luật sư Lê Hồng Hiển, đoàn luật sư Hà Nội.
Người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp miễn phí cho cháu N.A.
Đã có cuộc gặp gỡ với chị NTL, 27 tuổi.
Là mẹ ruột của cháu A.
Luật sư Hiển chia sẻ thêm.
Đang ở trong phòng trọ cỡ 10 m hai tại xã Cần Kiệm, Thạch Thất.
Và tỏ ra khá mệt mỏi, khuôn mặt xanh rớt.
Trong buổi nói chuyện, L kể.
Từ khi xảy ra sự việc, cô ta không thiết tha gì ăn uống.
Khi luật sư Hiển đặt câu hỏi về việc cảm thấy thế nào.
Khi được thông báo Huyền chính là người đã gây ra tội ác với con mình.
L trả lời rằng bản thân thực sự.
Em từng tin tưởng anh ta.
Không thể ngờ anh ta lại làm như vậy với con em.
Con em nó có tội gì đâu.
L trả lời câu hỏi của luật sư.
Bình thường Huyên là người như thế nào?
Trước câu hỏi này của luật sư Hiển, L đáp.
Anh ấy bình thường, lúc nào cũng sống tình cảm.
Có lúc nóng tính, nhưng có việc gì thì mới nóng tính.
Anh ấy là người hay suy nghĩ.
Em không nghĩ anh ấy lại làm vậy.
L cũng chia sẻ với luật.
Nói về hoàn cảnh của mình.
Bao gồm cả việc nuôi cháu A.
Huyên đồng ý và thông cảm.
Cũng có lúc Huyên mắng cháu A.
Nhưng chưa bao giờ đánh cháu trước mặt L.
Khi được hỏi.
Vì sao không mảy may nghi ngờ gì?
Trong khi con gái liên tiếp phải nhập viện.
Trong trường hợp bất thường như vậy.
Lời cho rằng.
Mình chỉ nghĩ là do con nghịch.
Em tin Huyên nên không nghĩ ra việc như vậy.
Em mong cho con em tỉnh lại.
Em vẫn muốn nuôi cháu để bù.
Đắp lại cho nó.
Chứ em cũng chả biết còn cách nào nữa.
Nó chịu đau đớn nhiều quá rồi.
Đây là do em, thực sự là do em.
Em gián tiếp khiến nó như thế.
Em đẻ nó nuôi nó bao nhiêu năm.
Anh ấy sẽ phải chịu tội với pháp luật.
Mẹ cháu A bày tỏ với luật sư.
Luật sư Lê Hồng Hiển cho biết.
Chủ nhà trọ.
Cũng là người sống sát vách.
Với Huyên cho hay.
Ngay trước thời điểm xảy ra sự việc.
Chị nghe.
Thấy Huyên và cháu A tâm sự rất lâu.
Bình thường tôi không thấy A và Huyên.
Gần gũi gì nhiều.
Nhưng sáng hôm đó.
Thấy bé A và Huyên nói chuyện rất nhiều.
Tôi còn nghĩ hôm nay.
Hai chú cháu thân thế.
Bé A còn líu lo kể chuyện nhà.
Bố cháu thế này thế kia.
Sau đó tôi đi làm.
Chị T nói.
Như đã thông tin trước đó.
Cháu A đã bị Nguyễn Trung Huyên.
Trú tại Thạch Hòa.
Huyện Thạch Thất.
Đóng 9 chiếc đinh vào đầu.
Qua kiểm tra.
Cảnh sát xác định.
Giữa Huyên và chị NTL.
Tuổi, mẹ của bé A.
Có quan hệ tình cảm.
Và sống chung với nhau như vợ chồng.
Tại một nhà trọ ở xã Cần Kiệm.
Huyện Thạch Thất.
Quá trình chung sống với nhau.
Từ tháng 9 năm 2021 đến nay.
Huyên nhiều lần ra tay tàn độc với cháu A.
Để không phải nuôi dưỡng.
Chăm sóc cháu.
Đỉnh điểm đến chiều 17 tháng 1.
Anh ta đã lấy 9 chiếc đinh.
Găm vào đầu.
Của con riêng người tình.
Sau khi sự việc xảy ra.
Cả Huyên và chị L.
Đều bị công an triệu tập lên làm việc.
Bác sĩ bệnh viện Bạch Mai.
Xót xa chỉ ra nguyên nhân.
Bé gái bị găm đinh mà không ai hay biết.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
Nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai.
Đã có nhận định chuẩn xác liên quan đến vụ việc này.
Cụ thể, nhiều người đặt câu hỏi.
Tại sao nghi phạm găm 9 đinh vào đầu của em bé?
Mà không có dấu vết gì bên ngoài.
Để người khác có thể phát hiện.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Cấu tạo của hộp sọ của các cháu nhỏ.
Hiện đang phát triển.
Có những đường thóp còn mềm.
Nếu sờ vào đúng những khe đấy.
Thì rất dễ cho đinh vào sâu.
Giống như chúng tôi chữa bệnh.
Thì cũng có thể chọc kim qua những đường thóp.
Để hút dịch ở bên trong ra.
Hay còn gọi những vùng đó là vùng câm não bộ.
Bác sĩ Dũng nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng phân tích.
Với trẻ khoảng 3 tuổi.
Thì đa số các đường thóp đã liền.
Tuy nhiên, cũng có nhiều trẻ vẫn chưa liền.
Mà kể có liền rồi.
Thì cũng chưa hoàn chỉnh.
Tóm lại với trẻ nhỏ.
Thì vỏ hộp sọ còn mềm.
còn phát triển rộng ra.
Và còn có thể có những đường khớp rạch giữa.
Rạch ngang xung quanh.
Nên nếu vô tình đóng đinh vào vùng đó.
Thì trẻ ít đau.
Ngoài ra, theo Phó Giáo sư Dũng.
Không chỉ riêng trẻ em mà kể cả người trưởng thành.
Ở trên não có những vùng câm.
Là những vùng mà não không có biểu hiện ra bên ngoài.
Chọc vào không gây liệt.
Mà cũng không chết.
Thậm chí là cũng không chảy máu.
Dị vật cứ xuyên vào sâu.
Và ở trong như vậy.
Nhất là đinh ghim nhỏ.
Diện tích tiếp xúc nhỏ.
Không cần lực mạnh.
Thì khó để lại dấu vết.
Còn nếu chọc đúng những đường đi có dây thần kinh.
Thì liệt ngay lập tức.
Hoặc chọc đúng vào chỗ có liên quan đến hô hấp.
Thì đứa trẻ có thể chết ngay.
Thật ra tình trạng hôn mê như thế này.
Thì cũng là bị ảnh hưởng nặng rồi.
Ở những trường hợp tương tự.
Nếu phát hiện ra, đầu tiên cần kiểm tra xem.
Bé bị nhiễm trùng không?
Sau đó sẽ phải cân nhắc chữa hết viêm nhiễm.
Bằng kháng sinh.
Hay vừa điều trị nhiễm trùng.
Vừa tiến hành phẫu thuật lấy đinh ra.
Tuy nhiên, với số lượng nhiều như thế.
Một cháu bé 3 tuổi như thế.
Thì quyết định phẫu thuật cũng không dễ tí nào.
Bác sĩ Dũng phân tích.
Theo bác sĩ Dũng.
Những trường hợp như vậy sẽ để lại nhiều di chứng nguy hiểm.
Ví dụ như động kinh.
Có thể đi loạn trọng, phát triển chậm.
Và những di chứng về tinh thần.
Thì khó chữa.
Thưa quý vị, tất cả chúng ta đều cầu mong.
Sẽ có một phép màu khiến sức khỏe của cháu khá hơn.
Làm dịu đi những đau đớn.
Cháu đang phải chịu đựng.
Để bé có thể tiếp tục sống với cả một tương lai.
Đang chờ đón.
Những tin tức mới nhất về tình trạng của bé.
Cũng như quá trình điều tra người tình của mẹ.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.